Năm 2023, diện tích nuôi tôm nước lợ của cả nước đạt 737.000 hecta, sản lượng khoảng 1,12 triệu tấn.
Tuy diện tích nuôi cơ bản không tăng, nhưng tổng sản lượng tôm lại tăng tới 5,5% so với năm 2000.
Dù vậy, khó khăn từ nhiều phía khiến kim ngạch xuất khẩu tôm năm 2023 bị sụt giảm.
Chỉ đạt 3,45 tỷ đô la Mỹ, giảm 19,8% so với năm 2019.
Sang năm 2024, dự báo những khó khăn về ngành tôm vẫn còn.
Tuy nhiên, tình hình về ngành tôm được các chuyên gia nhận định sẽ có bước tăng nhẹ từ 10% đến 15%.
Dự kiến thu về hơn 4 tỷ đô la Mỹ.
Đầu năm 2024, giá tôm thương phẩm trong nước đã có khởi sắc.
Tuy nhiên, ngành tôm vẫn phải đối diện với nhiều khó khăn do tình hình thời tiết diễn biến bất thường.
Giá vật tư đầu vào vẫn neo ở mức cao, nguy cơ dịch bệnh tiềm ẩn rất lớn.
Cùng với đó, lạm phát tại nhiều quốc gia có giảm nhưng chưa đáng kể, chi phí logistics vẫn lớn.
Trong khi tín hiệu thị trường dù đã sáng.
Nhưng chưa chắc chắn. Nỗi lo về nguy cơ bị áp thuế chống trợ cấp cũng là một rào cản.
Đối với nhà nhập khẩu ở Hoa Kỳ và các công ty xuất khẩu Việt Nam.
Giá chào bán tôm Việt Nam vẫn khá cao so với các nước khác, gây tâm lý e ngại cho nhà nhập khẩu.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, ngành nuôi tôm đang phát triển mạnh những năm gần đây.
Trở thành ngành kinh tế quan trọng, tạo việc làm, tăng thu nhập cho hàng triệu người dân ven biển.
Và nguồn thu ngoại tệ đáng kể cho đất nước.
Tuy nhiên, ngành nuôi tôm ở đồng bằng sông Cửu Long vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Và chưa khai thác hết tiềm năng, khiến bài toán phát triển kinh tế ngành tôm theo hướng bền vững vẫn còn bỏ ngỏ.